cần ra soát chỉnh sửa do đã ban hành từ nhiều năm trước không còn phù hợp với tình hình thực tế hiện nay
cùng với đó để ổn định cuộc sống của người dân hạn chế việc xâm hại đến vườn quốc gia ba bể

sớm hoàn thiện quy hoạch chi tiết trong quản lý xây dựng tại vườn quốc gia ba bể